Thưa quý vị, trong những năm gần đây có ngày càng nhiều du khách nước ngoài đến Hà Giang để du lịch.
Tuy nhiên, nhiều du khách không có bằng lái xe quốc tế và cũng không quen thuộc với những cung đường vùng cao.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang đã tăng cường kiểm tra các dịch vụ cho thuê xe máy tự lái.
Và người nước ngoài lái xe không có bằng lái.
Hiện trên địa bàn thành phố Hà Giang có hơn 50 cơ sở dịch vụ cho thuê xe tự lái.
Với hơn 200 xe mô tô gắn máy.
Đơn vị kinh doanh dịch vụ này luôn thực hiện đúng các nội dung đã cam kết với cơ quan quản lý nhà nước.
Về các điều kiện cho thuê xe tự lái.
Tôi cũng kiểm tra rất là kỹ các cái giấy tờ cần thiết, ví dụ như là bằng lái xe quốc tế.
Thì ngoài bằng lái xe quốc tế ra thì chúng tôi sẽ kiểm tra thêm cái bằng ở nước sở tại.
Để xem là các bạn ấy có đủ cái khả năng để lái xe hay không.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng hỏi thêm về cái quá trình di chuyển của các bạn ấy ở Việt Nam.
Xem các bạn ấy đã tham gia giao thông ở những tỉnh nào.
Thì ở đó thì cái tình hình giao thông có phức tạp hay không?
Và cái trình độ nhận thức về giao thông ở Việt Nam đối với các bạn ấy đạt tới trình độ nào.
Để bảo đảm an toàn cho du khách quốc tế, từ đầu tháng 4 đến nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm người nước ngoài vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Qua kiểm tra nổi lên các trường hợp vi phạm như không có giấy phép lái xe quốc tế.
Vi phạm tốc độ, nồng độ cồn.
Chúng tôi đã xử lý các trường hợp vi phạm, tính đến thời điểm này là xử lý 15 trường hợp người nước ngoài.
Vi phạm chạy tốc độ là 8 trường hợp, còn vi phạm không có giấy phép lái xe là 7 trường hợp.
Trong thời gian tới, phòng cảnh sát giao thông cũng tuyên truyền nhắc nhở các khách du lịch.
Và chủ phương tiện ký cam kết và tham gia đúng quy định và có giấy phép lái xe.
Thì mới cho người lái xe tham gia giao thông.
Dịch vụ cho thuê xe máy với khách du lịch nước ngoài đã có tại Hà Giang từ nhiều năm nay.
Thế nhưng việc cho thuê xe máy cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro khi những cung đường vùng cao Hà Giang nổi tiếng.
Địa hình đèo dốc và đường đi khó khăn.
Do đó, lực lượng chức năng đã siết chặt quản lý loại hình dịch vụ này.
Và tăng cường xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm nhằm bảo đảm an toàn cho du khách.